Bài viết Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên đối thoại chính sách cấp cao của Diễn đàn Kinh tế Việt Nam năm 2000.
Và dự đối thoại kinh tế Việt Nam 2018, triển vọng 2019.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đột phá để trở thành một con hổ mới.
Chiều ngày 17 tháng 1, tham dự phiên đối thoại chính sách cấp cao tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam 2015.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả tăng trưởng kinh tế năm 2015.
Đồng thời thẳng thắn nhìn nhận những triển vọng.
Thách thức mà kinh tế Việt Nam phải đối mặt trong năm 2015.
Thủ tướng cho rằng cần đột phá để đạt được mục tiêu, khát vọng của Việt Nam là đến năm hai nghìn.
Sẽ trở thành nước thịnh vượng nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày lập nước.
Có thể đứng trong hàng ngũ những nước thu nhập cao.
Người dân xã Việt Đoàn, huyện Tiên Du, Bắc Ninh sau thời gian dài khiếu kiện đất đai.
Nhưng sự việc vẫn rơi vào im lặng.
Đó cũng là nội dung của bài viết Dự án hạ tầng điểm dân cư tại huyện Tiên Du, Bắc Ninh.
Còn sai phạm được đăng trên trang 7 báo Đại biểu Nhân dân.
Dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật điểm dân cư nông thôn xã Việt Đoàn, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Thực hiện trên cơ sở chuyển đổi đất nông nghiệp thành đất ở và bán cho nhân dân.
Nhiều hộ dân phấn khởi hy vọng sẽ được mua đất có cơ sở hạ tầng khang trang để giãn dân.
Tuy nhiên, sau khi giải phóng mặt bằng khu đất lại được đấu giá giao cho doanh nghiệp xây dựng hạ tầng kỹ thuật để bán.
Nhưng nhiều người dân có nhu cầu thì lại không thể mua được.
Điều đáng nói là quá trình triển khai dự án đã có những sai sót, người dân bức xúc, khiếu kiện kéo dài.
Nhưng sự việc vẫn rơi vào im lặng.
Còn trên trang 6 báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay có bài viết bất cập trong quản lý chứng chỉ văn bằng.
Bài 3, bằng cấp nước ngoài được công nhận ra sao?
Từ năm 2007, Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành quy định về việc công nhận văn bằng của cơ sở giáo dục nước ngoài.
Cấp cho người Việt Nam và quy định rất rõ về việc công nhận các loại văn bằng.
Do nước ngoài cấp, trong đó có hình thức học trực tuyến.
Những văn bằng học trực tuyến do nước ngoài cấp chỉ được Bộ Giáo dục và Đào tạo công nhận.
Khi chương trình đó được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép hoạt động tại Việt Nam.
Văn bằng của các trường đại học nước ngoài chưa được kiểm định chất lượng.
Tại nước sở tại cấp cho người Việt Nam sẽ không được công nhận tại Việt Nam.
Dù quy định đã có, song thực tế việc công nhận hay không công nhận cũng chưa thật sự thuyết phục.
Hoặc việc xử lý vẫn còn thiếu cơ sở pháp lý.
Với tốc độ phát triển chóng mặt của công nghệ, nhiều thông tin cá nhân của người dùng không còn được bảo mật cao.
Điều đáng nói là những thông tin cá nhân này được cung cấp qua hình thức mua bán.
Giật mình chợ mua bán thông tin cá nhân là bài viết được đăng trên trang nhất và trang 7 báo Lao động.
Chưa đầy 10 phút cho mỗi giao dịch, ai cũng có thể nắm trong tay dữ liệu cá nhân của hàng chục nghìn người.
Tiền càng nhiều thì dữ liệu càng lớn.
Và đáng sợ hơn, không ai có thể biết thông tin cá nhân của mình đã trở thành miếng mồi.
Cho vô số cuộc đổi trác tràn lan.
Và dễ dàng đến như thế.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Lao động.
Chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là đến Tết cổ truyền của dân tộc.
Nhu cầu đi lại của người dân tăng đột biến so với ngày thường.
Bên cạnh đó, giá vé các phương tiện giao thông cũng vì thế mà tăng theo.
Tại các bến xe miền Đông đã treo bảng hết vé đi lại ngày Tết.
Tuy nhiên, vé xe vẫn được giao bán ầm ầm với giá cắt cổ trên các trang mạng xã hội.
Chi tiết kính mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết.
Loạn giá vé vì găm hàng, nâng giá được đăng trên trang 6 báo Tuổi Trẻ.
Những đặc sản vùng miền ngon lạ bảo đảm an toàn thực phẩm.
Những món quà Tết độc đáo và đặc biệt là các loại trái cây, cây cảnh thuần Việt.
Đang được người tiêu dùng thủ đô săn đón để làm quà biếu và chơi Tết.
Phong phú đặc sản, cây trái độc lạ phục vụ Tết.
Là bài viết được đăng trên trang 7 báo Hà Nội Mới.
Các loại đặc sản như thịt trâu gác bếp.
Nấm hương rừng, măng khô, chả mực Quảng Ninh, bưởi Hồ Lô, dưa hấu vuông miền Tây Nam Bộ.
Đang là những mặt hàng được nhiều người tìm mua.
Các loại đặc sản vùng miền không chỉ xuất hiện tại các chợ truyền thống, cửa hàng online.
Mà còn được bày bán rất phong phú trong hệ thống siêu thị, cửa hàng bán lẻ hiện đại.
Để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, Sở Công Thương Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ.
Với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội, các sở ngành chức năng và Ủy ban Nhân dân các quận huyện.
Thường xuyên giám sát, kiểm tra nguồn gốc, chất lượng sản phẩm.
Và đặc biệt chú trọng công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.